Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã có buổi làm việc với tỉnh Cao Bằng.
Về tình hình thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của địa phương.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân hàng năm của tỉnh Cao Bằng đạt 7%.
Thu nhập bình quân 1.213 đô la Mỹ một người một năm. Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu 8 tháng đầu năm đạt hơn 1.717 đô la Mỹ.
Lượng khách du lịch tăng 20 đến 30% một năm, an ninh quốc phòng được giữ vững.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị Cao Bằng cần quan tâm hơn nữa.
Trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, trong đó ưu tiên việc áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Nhằm tăng giá trị sản lượng sản phẩm nông nghiệp, huy động tối đa các nguồn lực trong thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đặc biệt quan tâm đến việc xây dựng Đảng, đội ngũ cán bộ, từng bước đưa Cao Bằng đóng góp nhiều hơn vào sự phát triển của đất nước.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 200 suất quà cho các cháu thiếu nhi, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Và tặng sách cho 5 thư viện trị giá 75 triệu đồng.